Để đáp ứng nhu cầu đi lại và phát triển kinh tế cho các hộ ở vùng núi, vùng khó khăn.
Tỉnh Bắc Kạn đã được hỗ trợ nhiều dự án đầu tư nâng cấp các công trình giao thông.
Đặc biệt là xây mới nhiều cầu dân sinh.
Tuy nhiên, đây vẫn còn là một vấn đề còn nhiều bất cập.
Tình trạng nhà thầu thi công chậm tiến độ hoặc làm một thời gian rồi lại bỏ đó.
Đã làm ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân nơi đây.
Mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Nhìn những hình ảnh này, khó ai có thể nghĩ đây là cách mà các hộ dân.
Kia. Chỉ cần sẩy chân, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Người lớn đi qua đã sợ, đối với trẻ em, mỗi khi đi qua cây cầu đang làm dang dở này, nguy hiểm.
xã thượng quang huyện ngân sơn được dự án lram của tổng cục đường bộ việt nam
Đi xe máy thì vật lộn với dòng nước chảy xiết. Nếu may mắn có người đồng hành thì dù vất vả nhưng cuối cùng cũng sang được bờ.
đến thời điểm này hầu hết số cầu trên đều chưa được hoàn thiện
Cầu qua suối. Đến thời điểm này, hầu hết số cầu trên đều chưa được hoàn thiện.
Chính vì dở dang nên hàng trăm hộ dân trong khu vực này đều chung cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Có những vị trí cầu là nằm ở trên cái đập tràn cũ của bà con.
Trong quá trình thi công thì là đơn vị cũng đã có đắp đường tạm.
Trong quá trình mùa mưa lũ này thì nó xảy ra thường xuyên.
Cho nên là cũng thường xuyên là lũ cũng cuốn trôi đi mất một phần.
Mùa mưa lũ năm nay được dự báo.
Còn nhiều diễn biến phức tạp.
Do đó, bên cạnh việc đẩy nhanh tiến độ xây dựng cầu dân sinh.
Các đơn vị thi công cũng cần quan tâm hơn nữa đến việc đi lại của người dân.
Đặc biệt là cần có cầu tạm, tránh tình trạng để người dân bất chấp nguy hiểm đi qua những cây cầu đang thi công dang dở.